các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện người bệnh được theo dõi sát điều trị COVID-19 song song bệnh lý sản khoa.
Đến nay, sức khỏe của tất cả bệnh nhân đều ổn định, đại diện bệnh viện thông tin.
Được biết, phụ nữ có thai là đối tượng nguy cơ cao diễn tiến nặng khi mắc COVID-19 bởi hệ miễn dịch kém.
Bên cạnh đó, do vừa mắc bệnh lý sản khoa vừa nhiễm covid 19, các sản phụ đa số có tâm lý lo lắng.
Chúng tôi vẫn đang theo dõi sát sao từng diễn biến của người bệnh.
Chuẩn bị cho các tình huống để xử trí kịp thời, đại diện bệnh viện nói.
Chuỗi lây nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương được phát hiện sáng ngày 1 tháng.
Theo đó, qua sàng lọc đo thân nhiệt hàng ngày, cán bộ y tế phát hiện hai bệnh nhân tại phòng 502.
Khoa sản bệnh lý, tòa nhà BC bị sốt và ho, test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Từ hai F này, bệnh viện tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và bệnh nhân.
Tới ngày 3 tháng 12, phát hiện tổng số 25 ca COVID-19 ở tầng 4, tầng 5 của khoa sản bệnh lý.
Tòa nhà BC, trong đó có một nữ bác sĩ nội trú.
Tất cả F đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện điều trị.
Người bệnh covid mười chín của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, quận Hoàng Mai theo dõi.
Trong đó, hơn 15 ca COVID-19 là các bệnh nhân mắc bệnh lý sản khoa có nguy cơ tăng nặng.
Được chuyển tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong buổi làm việc trực tuyến với Bệnh viện Phụ sản Trung ương chiều tối mùng 3.
Tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Yêu cầu bệnh viện liên tục hội chẩn phối hợp với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để.
Điều trị các F0 là sản phụ có nguy cơ tăng nặng. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường.
Giám đốc Bệnh viện Phụ sản cho hay, nữ bác sĩ nội trú mắc COVID-19 có tải lượng virus thấp đã.
Tình nguyện ở lại nơi các sản phụ F điều trị để trực tiếp thăm khám cho các bệnh nhân này.
Bên cạnh đó, hai kíp mổ gồm nhóm bác sĩ là F1 đang cách ly ở Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cũng sẵn sàng di chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để phẫu thuật khi cần.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước, theo các chuyên gia.
Các địa phương cần phải có sự kiểm soát dịch tốt hơn và phải chủ động trong tình huống dịch sẽ còn.
Lan rộng. Những ngày gần đây, số ca F0 lại tiếp tục tăng nhanh chóng.
Tại không ít địa phương trên cả nước, con số mắc trong ngày đã lên tới hơn 13.000 trường hợp.
Tương đương với số ca ở giai đoạn đỉnh điểm của đợt dịch lần thứ tư.
Điều đáng nói, tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng rất lớn.
Tại Hà Nội, số ca mắc liên tục tăng cao trong những ngày gần đây. 100% các quận.
Huyện thị xã đã có F0. Đỉnh điểm ngày hôm qua, mùng 3 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 791 ca mắc.
Có những ngày, tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng chiếm tới 50%.
Để thích ứng với diễn biến mới của dịch bệnh.
Thành phố đã triển khai việc cách ly F1 tại nhà cũng như thành lập các cơ sở điều trị F tại cơ.
Sở và cho phép F thể nhẹ đáp ứng đầy đủ điều kiện được điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, theo ngành y tế thủ đô, nếu người dân vẫn giữ tâm lý chủ quan.
Thì việc kiểm soát dịch là điều vô cùng khó.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội chia sẻ.
Nguy cơ dịch lây lan rất cao, tuy nhiên tâm lý người dân vẫn thờ ơ chủ quan với phòng dịch.
Còn tại Hải Phòng, địa phương giữ được dịch khá tốt trong đợt thứ tư này.
Hiện đang phải đối mặt với sự gia tăng chóng mặt của các ca f.
Trung bình mỗi ngày gần đây đều ghi nhận từ 100 đến 200 trường hợp.
Nhiều cơ sở địa điểm phải phong tỏa do xuất hiện các ổ dịch về dịch tễ phức tạp.
Ông Trần Anh Cường, Giám đốc Sở Y tế Hải Phòng cho biết.
Về việc các ổ dịch bùng phát mạnh, liên tiếp các ca F0 tăng cao, thành phố buộc phải triển.
Các biện pháp mạnh, quyết liệt, huy động nguồn lực để xét nghiệm truy vết.
Hai địa phương trên chỉ là ví dụ cho thấy số ca mắc đã tăng cao tại hầu.
Khắp các địa phương trên cả nước, nhất là những tỉnh tập trung đông người, thường xuyên giao thương đi.
Lại. Các chuyên gia y tế cũng nhận định việc gia tăng F0 là điều đã được dự đoán trước khi nới lỏng.
Giãn cách. Tuy nhiên, các địa phương vẫn phải chủ động thích ứng để kiểm soát tốt số ca mắc.
Nếu không, nguy cơ bùng dịch khi mất kiểm soát rất lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Việt Nam cho biết, nguy cơ dịch bùng phát là rất lớn do tâm lý chủ quan của nhiều người dân đã.
Nghĩ tiêm vaccine rồi, trong khi đó các địa phương đang thực hiện nới lỏng để thích ứng.
Nhưng không có nghĩa là buông lỏng, không kiểm soát dịch.
Có một thực tế là với tâm lý đã tiêm vaccine COVID-19, nhiều người dân dường như bỏ qua các.
Biện pháp phòng dịch. Nhưng từ tình hình của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, số F0 đã bắt đầu tăng trở lại ở.
Nhóm người đã tiêm, trong đó có đến 20% người bị bệnh nặng phải nhập viện và số ca tử vong vẫn ở.
Ngưỡng gần 200 ca một ngày, thì việc chủ quan phòng dịch có thể phải trả giá đắt.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị thường xuyên đánh giá và tổ chức giám sát chặt chẽ việc thực.
Hiện tiêu chí bệnh viện an toàn, phòng khám an toàn theo quy định của Bộ Y tế.
Giám sát, đánh giá sự tuân thủ của nhân viên y tế, bệnh nhân, người chăm sóc trong việc chấp hành.
Các quy định phòng chống dịch của cơ sở y tế. Bên cạnh đó.
Sở Y tế cũng yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh tập trung rà soát, củng cố.
Siết chặt khâu sàng lọc, phân luồng, xét nghiệm đối với người ra hoặc vào.
Điều trị nội trú, ngoại trú tại cơ sở y tế theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh phải bố trí sẵn sàng buồng hoặc phòng cách ly tạm.
Thời tại các khoa lâm sàng để sử dụng, ban hành quy định nội bộ về sử dụng buồng cách ly, lối đi tách biệt.
Từ buồng khám sang buồng lọc, buồng cấp cứu sàng lọc lên buồng cách ly tại các khoa lâm sàng.
Trường hợp phát hiện ca mắc covid mười chín trong cơ sở y tế, thực hiện việc điều tra.
Truy vết, xét nghiệm đầy đủ đối với các trường hợp liên quan, người đứng đầu cơ sở khám chữa bệnh.
Đánh giá tính chất, mức độ nguy cơ để áp dụng các biện pháp cách ly y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Trước đó, từ 12 h ngày 3 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân.
Khám, chữa bệnh, chỉ tiếp nhận những trường hợp bệnh nhân nặng cấp cứu.
Cấp cứu ngoại khoa, sản khoa cho đến khi có thông báo mới.
Từ ngày 26 tháng 11 đến nay, bệnh viện này đã phát hiện chùm ca Covid-19 với 9 F là nhân viên y.
Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, 8 giờ ngày 1 tháng 12, qua sàng lọc đo thân nhiệt hàng ngày.
Cán bộ y tế phát hiện hai bệnh nhân tại phòng 502, khoa sản bệnh lý, tòa nhà BC bị sốt và ho.
Đến ngày 3 tháng 12.
Tổng số mẫu xét nghiệm mà bệnh viện đã thực hiện là 2.081 mẫu, gồm nhân viên y tế.
Người nhà bệnh nhân và bệnh nhân. Qua đó phát hiện 25 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có một nữ bác sĩ nội trú ở tầng 4 và 5 đều thuộc khoa sản bệnh lý.
Sáng mùng 4 tháng 12, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã tới kiểm tra công tác chuẩn.
Bị cơ sở vật chất, vệ sinh trường lớp chuẩn bị đón học sinh trở lại trường. Trung học phổ thông.
Trần Phú, Hoàn Kiếm. Chia sẻ về công tác chuẩn bị đón học sinh trở lại trường, cô Trần Thị Hải Yến.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Trần Phú Hoàn Kiếm cho biết, nhà trường đã xây dựng các.
Phương án sẵn sàng mở cửa trường học đón học sinh. Nhà trường cũng thực hiện tuyên truyền đến học sinh.
Và phụ huynh thực hiện quy tắc 5K trước, trong và sau khi đến trường. Bên cạnh đó, nhà trường đã.
Tiến hành tổng vệ sinh và khử khuẩn tất cả phòng học, sân trường, nhà vệ sinh, mọi vật dụng trong.
Lớp được lau sạch sẽ sau khi đã khử khuẩn bằng dịch vụ Chloramin B. Phòng cách ly tạm thời cũng.
Được nhân viên y tế chuẩn bị sẵn sàng để phòng phát hiện F tại trường. Hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Hiện nhà trường có hai bạn học sinh F, 18 bạn học sinh hiện đang ở trong khu vực phong tỏa và là F1.
Với những học sinh này, nhà trường sẽ có phương án dạy học online theo thời khóa biểu riêng biệt.
Tại trường Trung học phổ thông Việt Đức, trong sáng nay, công tác dọn dẹp vệ sinh cũng được tiến hành.
Khẩn trương. Tại sân trường, các thầy giáo tiến hành sơn kẻ vị trí để đảm bảo giãn cách trong phòng.
Chống dịch cho các bạn học sinh trong tiết thể dục. Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt kế hoạch của.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho phép toàn bộ học sinh trung học phổ thông tại 30 quận huyện trở lại trường.
Từ ngày 6 tháng 12. Các trường mở cửa đón học sinh phải đảm bảo đáp ứng toàn bộ tiêu chí, bao gồm.
Điều, trong đó yêu cầu đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm.
Y tế tại trường học, vệ sinh, khử trùng, trường lớp, đồ dùng học tập và phương tiện đưa đón.
Bổ sung kịp thời xà phòng, dung dịch sát khuẩn và các vật dụng phòng dịch cần thiết.